Đường dây tội phạm có tổ chức hoạt động rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Vừa bị công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, khởi tố bị can, bắt tạm giam 13 đối tượng.
Kết quả điều tra xác định các đối tượng thuộc băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người.
Thành lập hơn 250 công ty ma nhằm mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã triển khai xác minh hơn 100 tài khoản có liên quan.
Khám xét 12 địa điểm, tạm giữ nhiều đồ vật tài liệu.
Khám xét tại cơ sở Yến Xào King Food và tiệm vàng Đức Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ hơn 9 tỷ đồng, hơn 1,5 triệu đô la Mỹ và các ngoại tệ.
Mà các đối tượng sử dụng vào hoạt động chuyển tiền trái phép qua Campuchia.
Và thu đổi ngoại tệ trái phép tại Việt Nam.
Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động vi phạm pháp luật của tiệm vàng Đức Long.
Là khoảng 13 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Danh Sơn chú huyện Vĩnh Cửu.
Phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ.
Giết người và xâm phạm thi thể. Từ trình báo của gia đình nạn nhân về việc chị Trương Thị Bích Ngọc.
Chú thành phố Biên Hòa bị mất tích từ ngày 13 tháng 4.
Sau nhiều ngày điều tra, cơ quan công an đã xác định nghi phạm gây án.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận đã thực hiện hành vi giết nạn nhân.
Sau đó phân xác thành nhiều mảnh và phi tăng tại nhiều địa điểm khác nhau.
Cơ quan công an xác định nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn tình cảm.
Vào trưa nay tại kho vật liệu Kim Hải ở khu dân cư.
Phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã xảy ra đám cháy lớn.
Do vật liệu trong kho là chất dễ cháy nên đám cháy đã bùng lên nhanh.
Khói đen kéo dài.
Vào khoảng 11 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng lên từ một kho vật liệu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Và lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng đến hiện trường.
Do đám cháy lớn tỏa ra nhiều khói độc, tỏa nhiệt rất cao.
Gây khó khăn cho công tác tiếp cận đám cháy.
Sau hơn 3 giờ chữa cháy quyết liệt, đám cháy cơ bản được khống chế.
Nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được làm rõ.
Hôm nay ngày đầu của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, khiến 24 người tử vong và 51 người bị thương.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm 2023, giảm 14 vụ, 12 người chết, giảm 1 người bị thương.
Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 11.855 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 24 tỷ 450 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2.296 trường hợp và tạm giữ 3.738 phương tiện.
Trên tuyến đường thủy nội địa, cảnh sát đã xử lý 132 trường hợp, đường sắt xử lý 7 trường hợp.
Sẽ tạm đóng cửa từ 7 giờ ngày 28 tháng 4.
Đến khi kết thúc lễ khánh thành dự kiến là 18 h ngày 28 tháng 4.
Phạm vi đóng đường từ nút giao Du Long, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Đến nút giao Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Các phương tiện đi hướng Bắc Nam khi qua nút giao Du Long có thể vòng ra quốc lộ 1.
Đối với các phương tiện di chuyển hướng Nam Bắc khi đến nút giao Vĩnh Hảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bắt khẩn cấp.
Đối với Du Việt Thanh, thường trú tại khu phố 5 phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Nguyên Chủ tịch Ubnd xã Cửa Cạn về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan điều tra cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Và thu thập chứng cứ tài liệu để phục vụ cho công tác điều tra.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc.
Từ kết quả điều tra chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong lĩnh vực đất đai.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Phú Quốc, xác định Du Việt Thanh đã nhận hối lộ.
Một xe ô tô và hơn 5 tỷ đồng tiền mặt để làm ngơ cho các đối tượng phân lô bán đất rừng.
gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng của người dân tại xã cửa cạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Vừa ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch AIC và 13 bị can về các tội đưa và nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu.
Xảy ra tại Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm và các đơn vị liên quan.
Vào năm 2006, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đồng ý chấp thuận chủ trương đầu tư xây dựng.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm, với vai trò là giám đốc trung tâm, bị can Dương Hoa Sô.
Khi đó đã bắt tay với Nguyễn Thị Thanh Nhàn giúp chủ tịch AIC trúng thầu.
Để công ty AIC và các công ty do AIC chỉ định được trúng thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thỏa thuận thống nhất với Dương Hoa Sô.
Về việc tạo điều kiện cho công ty AIC trúng thầu và đổi lại ông Sô sẽ được một khoản tiền lớn.
Sau khi trúng các gói thầu trong khoảng thời gian từ năm 2015 đến năm 2018.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo Trần Mạnh Hà là phó tổng giám đốc công ty AIC.
Và Trần Đăng Tấn, trưởng đại diện công ty AIC tại tp hcm đưa tiền cho Dương Hoa Sô 6 lần.
Tại nơi làm việc của Dương Hoa Sô với tổng số tiền là 14,4 tỷ đồng.
Bị can Dương Hoa Sô khi đó đã sử dụng số tiền này chi cho Trần Bình Minh.
Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư 1 tỷ đồng.
Nguyễn Đăng Quân, Phó Giám đốc Trung tâm Công nghệ Sinh học 950 triệu đồng.
Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban quản lý đầu tư xây dựng công trình.
Thuộc Trung tâm Công nghệ Sinh học 1,1 tỷ đồng.
Số tiền còn lại Dương Hoa Sô đã chi tiêu cá nhân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã thi hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Hữu Minh sinh năm 1970, trú tại xã Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Về hành vi giả mạo chức vụ cấp bậc và vị trí công tác.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Trần Hữu Minh tự giới thiệu bản thân đang công tác.
Tại các cơ quan của Trung ương Đảng, Văn phòng Chính phủ, lực lượng vũ trang.
Với các chức vụ cấp bậc, vị trí công tác khác nhau như trợ lý tổng bí thư.
Trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ, cán bộ Bộ Quốc phòng với mục đích đánh bóng.
Tạo niềm tin uy tín với các cá nhân tổ chức mà Minh tiếp xúc để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Và các hành vi khác có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Hữu Minh còn bịa đặt các thông tin sai sự thật về chính quyền tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng công an nhân dân và một số đồng chí lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn.
Hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục tiến hành điều tra xác minh.
Củng cố tài liệu chứng cứ làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Trần Hữu Minh.
Đề nghị cá nhân tổ chức nếu có thông tin tài liệu phản ánh sai phạm của đối tượng Trần Hữu Minh.
Thì phối hợp cung cấp cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Hoặc liên hệ đồng chí Thiếu tá Ngô Minh Đức, Phó Thủ trưởng Cơ quan An ninh điều tra.
Số điện thoại 0977 868 070 hoặc đồng chí Trung tá Nguyễn Hoàng Minh.
Điều tra viên cơ quan an ninh điều tra theo số điện thoại 0983 348 368 để hướng dẫn tiếp nhận và giải quyết.

Tử nạn trong khi nỗ lực dập lửa. Thông tin từ Ủy ban nhân dân thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh cho biết vào khoảng 8 giờ sáng nay, thi thể nạn nhân cuối cùng trong vụ lật thuyền trên sông Tranh đã được tìm thấy. Nạn nhân cuối cùng là chị Nguyễn Thị Hương ở xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên, được lực lượng chức năng tìm thấy tại bè nuôi hàu của người dân ở khu vực sông Tranh 2, cách vị trí thuyền đắm khoảng 2 km. Trong 4 nạn nhân mất tích vụ lật thuyền thì có hai chị em ruột là Nguyễn Thị Nghĩa và Nguyễn Thị Hương.
Trước đó vào sáng ngày 25 tháng 4, trên luồng sông Tranh, đoạn thuộc các phường Hà An, Phong Hải của thị xã Quảng Yên.
Xảy ra vụ tai nạn lật thuyền khiến 4 người mất tích.
Hơn 250 người gồm các lực lượng công an, quân đội và các lực lượng chức năng thị xã Quảng Yên.
Cùng hàng chục phương tiện tàu xuồng chuyên dụng, người dân tổ chức khoanh vùng tìm kiếm.
Như vậy là sau gần 3 ngày nỗ lực tìm kiếm, cả bốn nạn nhân trong vụ lật thuyền trên sông Tranh đã được tìm thấy.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông khiến 24 người tử vong, 51 người bị thương.
Theo đó, trong ngày toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 24 người và bị thương 51 người.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm 2023, giảm 14 vụ, giảm 12 người chết, một người bị thương.
Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 11.855 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 24 tỷ 450 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2.296 trường hợp và tạm giữ 3.738 phương tiện.
Trên tuyến đường thủy nội địa, cảnh sát đã xử lý 132 trường hợp, đường sắt xử lý 7 trường hợp.
Đường dây nóng của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vào ngày 27 tháng 4.
Đã nhận được 11 cuộc gọi và tin nhắn của người dân phản ánh về việc tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài tại một số tuyến đường.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày đầu tiên bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tính đến thời điểm hiện tại, mật độ giao thông trên cả nước cơ bản ổn định.
Các phương tiện lưu thông ở mức độ chậm tại một số thành phố lớn như Hà Nội, Hải Phòng, Tp hcm.
Thì giao thông có đôi lúc là ùn tắc cục bộ và lực lượng chức năng thì cũng đã triển khai.
Mọi phương án đảm bảo an toàn giao thông.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì toàn quốc vẫn xảy ra tai nạn giao thông làm chết người.
Nắng nóng gay gắt có lẽ chính là lý do người dân tránh đi ra đường.
Các tuyến đường dẫn vào trung tâm vắng bóng phương tiện.
Tại một số điểm nóng về ùn tắc như vành đai 3, vành đai 2, các phương tiện di chuyển mật độ chậm.
Một số điểm bị ùn dài do chờ thu phí như cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
tại các trạm thu phí đặc biệt trong ngày lễ thì chúng tôi đã bố trí các lực lượng kỹ thuật thường trực hai mươi bốn hai mươi
Để làm sao có thể nhanh chóng xử lý các lỗi xảy ra.
Trong trường hợp đặc biệt có lỗi mà có thể phức tạp mà nó chưa xử lý được.
Thì chúng tôi đã xây dựng phương án là sẽ cho mở barrier để làm sao mà xe có thể tự động qua.
Và chúng tôi sẽ thực hiện công tác thu phí sau.
Cái lực lượng tuần đường chúng tôi thì trong những ngày lễ Tết thì chúng tôi đều tập trung tối đa các nguồn lực.
Và bố trí các lực lượng tại các vị trí mang tính chất là phức tạp có thể ra ùn tắc.
Ví dụ tại vị trí km 182, tại các vị trí ở các khu vực, các cửa ra của các trạm.
Căn cứ vào cái địa bàn đơn vị được phân công thì chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Ở tất cả các điểm ra, điểm vào, điểm đầu, điểm cuối của đường cao tốc.
Khi mà có cái tình huống sự cố xảy ra trên tuyến thì ban chỉ huy đội sẽ là thông báo cho tất cả cán bộ chiến sĩ.
Mà có thể là phân luồng điều tiết giao thông từ xa, tránh cái việc ùn tắc kéo dài.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Toàn quốc xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 24 người, bị thương 51 người.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm 2023, giảm 14 vụ, giảm 12 người chết, giảm 1 người bị thương.
Khuyến cáo người dân tham gia giao thông này là thứ nhất là chúng ta tham.
Giao thông thì tuyệt đối phải chấp hành luật giao thông đường bộ là giữ một cách an toàn.
Tuyệt đối là không dừng đỗ trên đường cao tốc và không vi phạm chạy quá tốc độ.
Thứ hai nữa là người dân cũng lên tham khảo các kênh thông tin để nắm được là tình hình là phương tiện lưu lượng.
Cũng như là cái khung giờ để đảm bảo làm sao mà tránh được những khung giờ mà đông phương tiện ra để chúng ta lưu thông tốt hơn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, cũng giống như Hà Nội và các tỉnh thành khác.
Một số tuyến đường có dấu hiệu ùn tắc khi nhiều người dân bắt đầu rời khỏi thành phố để về quê đi du.
Nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Khu vực bến xe miền Đông và miền Tây đến chiều nay nhìn chung khá thông thoáng.
Không xảy ra tình trạng chen lấn xô đẩy.